Mùa hoa tháng 5 cháy rực phượng đỏ, hồ Tây ngát hương mùa sen tháng 6, ngập tràn lối đi hoa sấu tháng 7, trở về tuổi thơ hoa xoan tháng 8.
Thưa quý vị, Hà Nội mỗi tháng trong năm lại có một loại hoa mang đặc trưng riêng và cứ cuối tháng 5 đầu tháng 6 hàng năm, hoa sen, loài hoa nở rộ những ngày đầu hè lại ngát hương khoe sắc làm say đắm lòng người.
Hoa sen Hồ Tây thì đã không còn ai xa lạ nữa. Nhưng ngày hôm nay, chúng tôi muốn giới thiệu tới quý vị khán giả một vườn sen trắng cách trung tâm thủ đô 20 km, đang là một địa điểm lý tưởng thu hút rất đông người dân đến tham quan chụp ảnh.
Chụp ảnh hoa sen là một trong những sở thích của nhiều nhiếp.
Ảnh gia vào mỗi dịp hè. Những năm trước, sen Tây Hồ là lựa chọn nhiều người yêu thích chụp ảnh, không chỉ riêng các nhiếp ảnh gia.
Nhưng năm nay, vẻ đẹp thanh khiết, cánh hoa trắng muốt xếp so le sát nhau của bông sen trắng đem đến cho chúng ta rất nhiều cảm xúc khi ghi lại những khoảnh khắc đầm sen một buổi sáng đầu hạ.
Đầm sen trắng độc nhất vô nhị ở Hà Nội này nằm tại xã Tam Hưng, huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Cách trung tâm khoảng 20 km.
Là địa chỉ chụp ảnh lưu niệm của nhiều nhiếp ảnh gia.
Để thu được những khoảnh khắc e ấp, tinh khôi nhất của sen trắng, họ thường phải đến đầm sen từ rất sớm.
Cả vườn sen trắng muốt một màu, như câu thơ của nhà thơ Nguyễn Trọng Tạo.
Cuối mùa sen vẫn còn hoa, trắng trong tinh khiết như là nữ nhi.
Gió ghen cởi yếm xuân thì, làn hương e ấp thơm khuy lòng cài.